Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Thị Loan, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang và Nguyễn Thị Mận, chú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó thì ngày 11 tháng 10 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Công an phường Đề Thám.
Kiểm tra một nhà nghỉ tại khu vực bến xe khách liên tỉnh thuộc tổ 10, phường Đề Thám.
Thì phát hiện Mận cùng ba phụ nữ khác và một trẻ sơ sinh có nhiều biểu hiện nghi vấn thực hiện hành vi mua bán người.
Tại cơ quan công an, Mận đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ba người phụ nữ còn lại khai nhận di chuyển từ các tỉnh Lâm Đồng, Nam Định, Lạng Sơn đến Cao Bằng.
Gặp Mận để đưa xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc bán con.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2021, Trần Thị Loan có hành vi chỉ đạo.
Hướng dẫn một số phụ nữ đang mang thai di chuyển từ các tỉnh thành đến thành phố Cao Bằng.
Để Mận đưa xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc bán con.
Hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an các địa phương phối hợp mở rộng điều tra.